Kể từ khi Covid-19 bùng phát tại Đà Nẵng, cùng với các lực lượng tiên phong trên tuyến đầu chống dịch.
Như các y bác sĩ, tình nguyện viên, các chiến sĩ áo xanh ngày đêm nỗ lực bảo vệ sức khỏe cho người dân.
Thì những phóng viên, nhà báo cũng là những chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch bệnh.
Họ đã không ngại nguy hiểm, luôn đồng hành cùng tuyến đầu chống dịch.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Từ khi tái bùng phát dịch covid mười chín tại Đà Nẵng.
Các nhà báo, phóng viên luôn có mặt kịp thời để tác nghiệp.
Cập nhật thông tin hình ảnh chân thực nhất gửi đến cộng đồng, góp phần chấn an và định hướng dư luận.

Để bảo đảm an toàn cho đội ngũ phóng viên.
Nhà báo tác nghiệp, một trong những người làm báo tại Đà Nẵng đã mạnh dạn kêu gọi.
Vận động các mạnh thường quân tích cực ủng hộ các vật dụng, phương tiện bảo hộ.
Giúp phóng viên yên tâm tác nghiệp tại những khu vực có nguy cơ cao. Tôi nghĩ rằng là thời gian tới thì câu chuyện mà chống dịch sẽ rất là dài.
Nên là chúng ta cũng sẽ là suy nghĩ đến câu chuyện dài hơi để hỗ trợ anh em, thì khẩu trang rồi nước sát khuẩn rồi thậm chí là đồ bảo hộ đều rất cần thiết, và rất mong muốn mọi người đều tiếp tục để mà hỗ trợ anh em báo chí, và cái việc mà phân phát cũng sẽ tính toán để cho lâu dài và anh em được tác nghiệp an toàn. Đa phần các anh chị sẽ cũng phải mặc những trang phục bảo hộ.
Cũng phải tiếp xúc với bệnh nhân và người nhà cũng như là nhân viên y tế.
Vì thế mà công việc của các anh chị sẽ phần nào nó khó khăn hơn rất là nhiều.
Bệnh viện nó cũng sẽ ẩn chứa nhiều nguy cơ hơn tại thời điểm này.
Mà sau khi tác nghiệp, làm đúng sứ mệnh của mình xong.
Thì em hy vọng là các anh các chị sẽ cố gắng là giữ gìn sức khỏe.
Chúc các anh chị.
Nhà báo an toàn, mạnh khỏe và cùng chung tay góp phần là truyền tải.
Những thông tin chính xác nhất, trung thực nhất, đầy đủ nhất đến với người dân Đà Nẵng ạ.
Dù biết rằng cuộc chiến chống giặc Covid-19 sẽ còn dài.
Nhưng những phóng viên, nhà báo đồng thời là những chiến sĩ nơi tâm dịch.
Sẽ luôn tích cực truyền tải thông tin giúp người dân nâng cao nhận thức.
Tin tưởng, đoàn kết, đồng hành cùng Đảng, Chính phủ.
Quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh trong thời gian không xa.